Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra thực tế một số hộ chăn nuôi lợn bị mắc dịch tả lợn châu Phi.
Tại huyện Đông Anh và làm việc với một số bộ ngành địa phương về công tác phòng chống dịch bệnh lây lan.
Sang các tỉnh thành chưa có dịch.
Trực tiếp đến trang trại lợn ở xã Tiên Dương, huyện Đông Anh để kiểm tra công tác chống dịch tả lợn châu Phi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu hộ chăn nuôi tiếp tục khử trùng chuồng trại.
Đây là một trong những địa phương có số lượng lợn bị tiêu hủy lớn nhất ở Hà Nội.
Ngay sau khi trực tiếp thị sát tình hình, Thủ tướng đã có cuộc làm việc với lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ubnd tp Hà Nội, huyện Đông Anh và các hộ chăn nuôi lợn.
Báo cáo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định dịch bệnh đã ảnh hưởng không nhỏ tới kinh tế.
Và nếu không làm tốt thì dịch sẽ tiếp tục lây lan.